Kính chào quý vị và các bạn.
Một vùng hội tụ gió mới lại được thiết lập và có xu hướng hoạt động mạnh hơn.
Sẽ là tác nhân tiếp tục gây mưa rông cho các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Lượng mưa có thể lên tới 40 90 mm, có nơi trên 150 mm.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc, sét, gió giật mạnh.
Do có mưa nên mức nhiệt hôm nay ngày mai vẫn chỉ trong khoảng 23 ba mươi một độ.
Từ ngày 18, khi vùng hội tụ gió suy yếu, mưa giảm nhanh thì nền nhiệt sẽ tăng trở lại.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Cũng có mưa rào và rông trên diện rộng, có nơi mưa vừa, mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 40 đến 90 mm, có nơi trên 150 mm.
Trong mưa rông cũng cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt trong hôm nay ngày mai tại đây vẫn khá mát mẻ, cao nhất không vượt quá ngưỡng 31 độ.
Sau đó từ ngày 18, khi mưa rông giảm nhanh thì nền nhiệt trên khu vực có xu hướng tăng trở lại.
Vùng hội tụ gió trên cao cũng gây mưa cho khu vực miền Trung, các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Trong đêm nay và ngày mai với lượng mưa phổ biến từ 15 đến 30 mm, có Thanh Hóa cao hơn.
Tuy nhiên, sang đến ngày 18 và ngày 19 tháng 9, mưa giảm nhanh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trở lại với trạng thái là tạnh giáo có nắng.
Còn về nhiệt độ, tại đây mức nhiệt vẫn phổ biến từ 24 đến 34 độ.
Trong khi đó các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, 3 ngày tới.
Tiếp tục duy trì mưa rào và rông vào lúc chiều tối.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc, sét, gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây vẫn trong khoảng từ 24 đến 34 độ.
Vùng cao Tây Nguyên, 3 ngày tới tiếp tục chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
nên vẫn liên tục có mưa rông trên diện rộng, cục bộ có nơi mưa to.
Trong cơn rông cũng có khả năng kèm theo lốc, xét, gió giật mạnh.
Vì thế mà người dân khu vực này cũng cần hết sức cảnh giác.
Nhiệt độ trên khu vực chưa có nhiều biến đổi.
Ngày đêm giao động trong khoảng từ 19 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây thời đoạn 3 ngày tới.
Cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên tiếp tục duy trì mưa rông nhiều nơi vào lúc chiều tối.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc, gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn về nhiệt độ, tại đây vẫn phổ biến trong khoảng từ 24 đến 33 độ.